Tại Hà Nội đã diễn ra đêm nhạc Live Concert Đường Chúng Ta Đi, kỷ niệm 20 năm ca hát của tam ca dòng nhạc cách mạng Đăng Dương, Trọng Tấn, Việt Hoàng.
Chương trình còn có sự tham gia của nhiều khách mời như ca sĩ Anh Thơ và ca sĩ Lan Anh, nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ đều là những gương mặt quen thuộc nhiều lần đứng chung sân khấu với Tam ca Nhạc Đỏ.
Không chủ đích ghép lại và hoạt động như một nhóm chính thức, nhưng sự kết hợp của ba giọng hát Đăng Dương, Trọng Tấn, Việt Hoàn.
Lâu nay luôn được mặc định là tam ca hát nhạc cách mạng được yêu mến, đã làm nên sự độc đáo không thể thay thế, tạo ảnh hưởng lớn đến các thế hệ kế cận.
Đêm nhạc được chia làm 4 phần, phần 1 ngợi ca quê hương đất nước, phần 2 là những ca khúc về tình đồng chí đồng đội, phần 3 là nhạc Nga và semi classic kinh điển.
Phần 4, bộ ba thử thách ở những ca khúc chưa từng hát bao giờ. Những ca khúc quen thuộc gắn liền với chặng đường 20 năm đồng hành cùng nhau trong âm nhạc của bộ ba vang lên.
Như Đường chúng ta đi, Đồng đội, Chiều biên giới, Cây đàn guitar của đại đội ba.
Live concert Đường Chúng Ta Đi mang lại một đêm nhạc đầy đặn về giá trị nghệ thuật, vừa hùng tráng, cách tân, vừa trữ tình, cảm xúc, giúp khán giả thăng hoa cùng những nét đẹp trong ca khúc và giọng ca một cách trọn vẹn.
Đây không chỉ là đêm nhạc kỷ niệm 20 năm đồng hành của tam ca này, mà còn là món quà âm nhạc ý nghĩa, tri ân sự mến mộ của công chúng yêu nhạc nói chung và khán giả dòng nhạc chính thống nói riêng.